Với mong muốn mở ra một hướng đi mới cho dòng sách fantasy, thường được biết đến với tên gọi văn học kỳ ảo ở Việt Nam.
Tận dụng chất liệu văn hóa lịch sử của người Việt để viết nên những áng văn chương kỳ bí, giàu trí tưởng tượng dành cho giới trẻ.
Vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm văn học fantasy ở Việt Nam nhân dịp ra mắt cuốn tiểu thuyết Bãi Săn của nhà văn Nguyễn Đình Tú.
Trên thế giới, thể loại truyện fantasy luôn là một trong những dòng sách thu hút nhiều độc giả.
Với một thế giới đầy mới lạ, người đọc sẽ được đắm chìm trong những câu chuyện bất tận về siêu nhiên, phép thuật cùng những sinh vật kỳ bí.
Tuy nhiên, ở Việt Nam, đây lại là thể loại đầy thách thức đối với các nhà văn và chưa tạo được thành dòng sách mang dấu ấn riêng trong nền văn học.
Tuy nhiên, đây lại là một thể loại văn học đầy triển vọng và Nguyễn Đình Tú đã thử sức ở thể loại đầy mới mẻ này.
Phần một trong cuốn tiểu thuyết Bãi Săn của anh mang tên Giếng Cổ, với nội dung được xây dựng đan xen giữa không gian mộng và thực.
Thời gian quá khứ và hiện tại vô cùng tinh tế, khéo léo.
Sau 20 năm sáng tác văn chương với 10 cuốn tiểu thuyết theo khuynh hướng hiện thực, lần đầu tiên bước sang thế giới văn học kỳ ảo.
Nhưng nhà văn Nguyễn Đình Tú đã có những sự chuẩn bị kỹ càng cho cuốn tiểu thuyết ra mắt lần này.
Có rất nhiều sự chuẩn bị, chuẩn bị cả về mặt tâm thế, chuẩn bị cả về mặt tư liệu, chuẩn bị cả về ý đồ tư tưởng.
Và chuẩn bị cả về cái cách thức để.
Bắt tay vào từng bước, từng khâu để cho cuốn tiểu thuyết nó ra đời. Thế.
Sau một thời gian rất là dài, từ sự chuẩn bị đấy cho đến khi ngồi vào bàn viết và từ khi viết cho đến khi xong.
Nó cũng phải mất mấy năm trời thì Bãi Săn tập 1 đã ra đời.
Dù mới ra mắt nhưng tiểu thuyết Bãi Săn đã nhận được sự đánh giá tích cực từ phía độc giả và giới chuyên môn.
Ở đây tác giả đã kết nối được một cái thế giới fantasy với một cốt truyện ít nhiều mang màu sắc trinh thám.
Và thứ hai nữa là.
Tôi nghĩ là tác giả Nguyễn Đình Tú là người có tham vọng khi viết cái bộ sách Bãi Săn này.
Bởi vì là với bộ sách Bãi Săn này thì tác giả muốn xây dựng nó trở thành một cái tiểu thuyết trường thiên.
Có nghĩa là như vậy là nó phải nuôi được cái sự chờ đợi của người đọc.
Điều mà J.K. Rowling có lẽ là một người làm tốt nhất ở trong thời điểm này đó.
Nuôi cái công chúng của mình có thể chờ đợi cái sự hấp dẫn, cái sự lôi cuốn từ hết trang văn này đến trang văn khác.
Phần 2 của tiểu thuyết Bãi Săn mang tên Phản Đồ đang được nhà văn Nguyễn Đình Tú gấp rút hoàn thành.
Và sẽ được ra mắt độc giả trong thời gian tới.